Với chủ đề chương trình hành động của khu vực tư nhân từ nghị quyết Trung ương 5.
Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam lần thứ hai đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đây là chủ đề thiết thực để nghị quyết Trung ương 5 đi vào thực tiễn cuộc sống.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế đất nước đã đề ra.
Diễn đàn diễn ra ngay sau khi Trung ương Đảng có nghị quyết số 05.
Nhấn mạnh vai trò kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Phát biểu khai mạc tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Kinh tế tư nhân là động lực quan trọng để phát triển nền kinh tế.
Kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng để phát triển kinh tế.
Hai, một cái điểm trong nghị quyết Trung ương 12 vừa rồi nêu rằng.
Hãy xóa bỏ mọi rào cản, mọi định kiến.
Tạo mọi thuận lợi để phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh và đúng hướng.
Khu vực tư nhân Việt Nam đang tạo ra doanh thu bổ sung nhiều gấp 3 lần so với các doanh nghiệp nhà nước.
Điều này cho thấy chìa khóa cho sự tăng trưởng kinh tế của Việt Nam nằm rất nhiều ở khu vực tư nhân.
Nguyên tắc chung mà chúng tôi đưa ra là những gì mà tư nhân có thể làm tốt.
Thì nhà nước nên tạo điều kiện cho tư nhân làm.
Với 4 chuyên đề chương trình hành động của khu vực tư nhân từ nghị quyết Trung ương 5.
Kinh tế số, thúc đẩy thực thi chính sách để tạo đà bắt kịp cách mạng công nghiệp 4.
Công nghiệp tổ chức lại theo nhu cầu thị trường và du lịch, tháo gỡ điểm nghẽn để tạo đà đột phá.
Ngay phiên khai mạc, 65% ý kiến của các doanh nghiệp đều mong muốn chính phủ hành động.
Thủ tướng nhấn mạnh hành động cũng đã được chính phủ đặt ra để phục vụ phát triển nói chung.
Và trong đó đưa kinh tế tư nhân thành nền kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Không ngại những điều nói thẳng, những vướng mắc. Không phải là.
Ý tưởng về chính sách mà cũng hành động cụ thể của chính sách.
Cái mà các bạn đang muốn ở chính phủ là hành động, hành động mạnh mẽ hơn nữa.
Ở tất cả các cấp các ngành, ở các địa phương để phục vụ phát triển.
Trong đó, động lực phát triển mà trong nghị quyết Trung ương đã nêu đó là kinh tế tư nhân.
Diễn đàn là cơ hội để chính phủ, các bộ ngành liên quan cùng doanh nghiệp trên cả nước.
Lắng nghe, đối thoại về những nhóm vấn đề then chốt, cùng thảo luận.
Cùng trao đổi trực tiếp những tồn tại.
Những vướng mắc của nền kinh tế tư nhân.